Còn tại tỉnh Hải Dương, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của địa phương này.
Đến nay thì các hạng mục tại Bệnh viện Dã chiến số 3 đã cơ bản hoàn thành với 329 giường bệnh và đã sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân vào điều trị.
Sở Y tế Hải Dương đã điều động 100 nhân viên y tế, chủ yếu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh, sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Bổ sung một số trang thiết bị thiết yếu từ nguồn viện trợ các đơn vị y tế khác trong tỉnh cho bệnh viện.
Tỉnh Hải Dương cũng đã chỉ đạo thành phố Chí Linh thực hiện khử khuẩn, chuẩn bị đầy đủ vật chất tại khu nhà 5 tầng.
Từng là nơi cách ly tập trung để các nhân viên y tế ở lại trong thời gian làm nhiệm vụ tại bệnh viện giã chiến.
Bệnh viện dã chiến số 3 được lắp đặt cải tạo từ khu nhà ký túc xá 3 tầng của trường đại học Sao Đỏ.
Trong giai đoạn 1, vaccine phòng COVID-19 có tên là Nanocovax do công ty Nanogen sản xuất đã cho kết quả an toàn.
Giai đoạn 2 sẽ tiêm thử nghiệm cho trên 560.
Người tình nguyện từ 18 cho đến 65 tuổi và dự kiến vào ngày 26 tháng 2 sẽ tiến hành tiêm mũi thử nghiệm Nanocovax giai đoạn 2 đầu tiên.
Thông tin được ông Nguyễn Ngô Quang, Phó Cục trưởng Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế cho biết.
Giai đoạn 2, việc thử nghiệm vaccine Nanocovax sẽ được triển khai tại hai địa điểm để tiến hành tiếp nhận tình nguyện viên được nhanh hơn.
Các địa điểm gồm Học viện Quân y tại Hà Nội và Viện Pasteur tp Hồ Chí Minh thực hiện tại tỉnh Long An.
Trong giai đoạn 2, vaccine sẽ chỉ tiêm.
Hai nhóm người tình nguyện với hai liều 50 microgram và 75 microgram.
Nanocovax là vaccine phòng COVID-19 do Việt Nam sản xuất đầu tiên được Bộ Y tế cấp phép thử nghiệm lâm sàng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12 năm 2020, nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Nanocovax đã được Học viện Quân y Bộ Quốc phòng triển khai, hiện đã hoàn thành.
Các tình nguyện viên sau tiêm hầu hết đều có sức khỏe ổn định.
Một số ít trường hợp có biểu hiện đau tại vị trí tiêm, sốt nhẹ nhưng đều hết.
Sau 1 đến 2 ngày.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua 18 tháng 2, tức ngày 7 tháng Giêng năm Tân Sửu, theo thông lệ là ngày khai hội chợ Viềng tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Tuy nhiên, để phòng chống dịch COVID-19, năm nay chính quyền địa phương quyết định không tổ chức phiên chợ nổi tiếng này.
Cùng bối cảnh đó thì lượng du khách đến quần thể di tích Phủ Dầy cũng đã thưa vắng hơn hẳn so với thời điểm trước dịch.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khu vực chính của Phủ Tiên Hương, quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy tỉnh Nam Định, rạng sáng ngày 19 tháng 2, tức mùng 8 âm lịch.
Dù là đúng dịp khai hội, nhưng khác với mọi năm, không còn cảnh chen chúc nhau để lễ bái trong khu vực hành lễ.
Thay vào đó là khung cảnh vắng vẻ điều hưu, du khách có thể vào lễ ở nội cung mà không cần phải xếp hàng.
Nhiều du khách cho biết, chưa bao giờ thấy dịp lễ Tết lại thấy thoải mái như thế này.
Gia đình nhà tôi thì thường thường đến ngày mùng 7 là ngày đi chợ Viềng, lễ Phủ Dầy này cũng có hay tổ chức đi.
Nhưng mà mọi năm rất là đông đúc mà chen chúc.
Nhiều khi chỉ vái ở ngoài đấy chứ cũng không vào mà vái được trực tiếp.
Người này vái đằng sau lưng người kia.
Năm nay đi thì người cũng vắng hơn, coi như cũng lễ bái được thoải mái.
Mà hơn nữa là mọi người cũng phòng chống khẩu trang, đeo chống sợ Covid thì cũng đeo khẩu trang đầy đủ nên cũng rất là yên tâm, cảm thấy rất là thoải mái.
Vì là năm nay cái tình hình dịch Covid thì nó như này thì.
Người ta cũng ý thức được, người ta cũng không đi mấy, người ta đi rất là ít.
Còn thì Hà Nội, Hải Dương, các cái tỉnh kia thì người ta năm nay người ta không dám về.
Nhưng mà phần lớn là khách của bà con của tỉnh Nam Định này đi lễ là chính.
Thì người ta cũng bà con người ta cũng rất là ý thức.
Người ta cũng đấy, người ta tất cả về đây người ta đều đeo khẩu trang hết.
Theo ghi nhận của phóng viên, du khách đến phủ đều đeo khẩu trang, chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt tại sân của khu di tích Phủ Dầy, những pano áp phích về tuyên truyền phòng chống dịch bệnh đều được bố trí khá nhiều.
Thậm chí phủ cũng đã chuẩn bị nhiều bàn sát khuẩn có sẵn khẩu trang y tế miễn phí cùng với nước rửa tay để du khách chủ động trước khi vào phủ lễ bái.
Tất cả bà con du khách vào đây lễ thì chúng tôi đã có loa đài và thường xuyên một ngày liên tục là chúng tôi nhắc là bà con là vì cái tình hình dịch bệnh nó rất là phức tạp.
Cho nên là luôn luôn nhắc nhở bà con là phải thực hiện.
Các cái tiêu đề của nhà nước đề ra, ví dụ như là đấy, rửa khử khuẩn rồi là đeo khẩu trang rồi đấy, rồi là cũng nhắc nhở bà con là cũng không nên tụ tập lâu, lẽ xong là người ta cũng giải tán, người ta cũng đi luôn.
Bên cạnh đó, để đảm bảo công tác an ninh trật tự trên địa bàn, xã Kim Thái cũng thành lập 21 chốt kiểm soát tại các địa điểm diễn ra hoạt động lễ hội tâm linh trên địa bàn.
Lực lượng công an liên tục tổ chức những chốt tuần tra như thế này tại khu vực trong và ngoài đền.
Chú trọng việc xử lý hành vi bày bán hàng trái phép, tệ nạn xã hội và các vi phạm có thể gây mất an ninh trật tự.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự thì tại những khu vực lối ra vào của sảnh đền chính thì lực lượng công an cũng liên tục bố trí lực lượng là để làm sao nhắc nhở, tuyên truyền người dân về các bước để phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Có thể thấy, nhờ có công tác tuyên truyền được thực hiện đồng bộ sâu rộng nên ý thức tự giác và tính chủ động của người dân trong.
Công tác phòng chống dịch bệnh được nâng cao, đặc biệt là tại những khu vực lễ Tết thường xuyên đông đúc như chợ Viềng, tỉnh Nam Định.
Và quan trọng hơn cả, đó là ý thức chung trong cộng đồng vì một mùa lễ hội an toàn, không dịch bệnh.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày tập trung điều tra, sáng nay lực lượng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi và công an huyện Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm rõ vụ mất trộm trên 510 triệu đồng và 20 chỉ vàng.
Sáng ngày 17 tháng 2, nhận tin báo về việc nhà bà Phan Thị Lan ở xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn bị kẻ gian đột nhập lấy tài sản hơn 510 triệu đồng và 20 chỉ vàng.
Qua điều tra bước đầu xác định kẻ trộm đã tạo hiện trường giả và cơ quan công an đã làm rõ đối tượng nghi vấn là Phan Thanh Hải, 19 tuổi, ở cùng địa phương với gia đình bị hại.
Sáng ngày 19 tháng 2, Hải đã đến công an huyện đầu thú về hành vi của mình. Do nợ tiền của bạn bè.
Nên trong dịp về quê nghỉ Tết, biết bà Lan vắng nhà nên tối ngày 16 tháng 2, Hải đã lén lấy chìa khóa đột nhập vào nhà, sau đó dùng dao dựa và bìm kìm bấm đập phá kết sắt, lấy đi số tài sản trên rồi tạo hiện trường giả là dùng đá đập vỡ cửa sau nhà.
Với hành vi trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Quốc Thái trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào ngày 6 tháng 2, Công an huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa nhận được tin báo của một người dân trú tại xã Tân Thành, huyện Thường Xuân, tố cáo Trần Quốc Thái có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Cụ thể, gia đình nạn nhân có con gái làm công nhân tại tỉnh Bình Dương. Trong quá trình làm việc tại đây, qua mạng xã hội có quen biết Trần Quốc Thái và được đối tượng này giới thiệu đang công tác tại Cục Cảnh sát Kinh tế, Bộ Công an với cấp hàm thượng úy, chức vụ phó đội trưởng.
Đầu tháng 1 năm 2021, Thái về nhà bạn gái chơi. Tại đây lợi dụng cả nhà đi vắng, Thái lục lọi đồ đạc trong nhà và lấy trộm 35 triệu đồng của gia đình. Sau đó Thái mua rất nhiều quà cáp và hai chiếc nhẫn vàng, một dây chuyền vàng nhưng là vàng giả, tặng gia đình bạn gái nhằm tạo lòng tin và hỏi mượn số tiền 200 triệu đồng để xử lý công việc.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Thường Xuân đã bắt giữ Thái tại phòng nghỉ mà đối tượng thuê tại thành phố Thanh Hóa, đồng thời thu giữ một bộ cảnh phục với đầy đủ quân hàm, biển tên và nhiều vật dụng khác liên quan đến vụ việc.
Bước đầu Thái khai nhận đã lên mạng internet đặt mua trang phục giả của ngành công an và giả danh là cán bộ công an để đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Với thủ đoạn như vậy, Thái đã thực hiện trót lọt nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người trên khắp cả nước.
Vào năm 2013, Tòa án nhân dân huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk đã từng tuyên phạt Trần Quốc Thái 6 năm 6 tháng tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc bầu cua ăn tiền tại xã Gia Thuận, huyện Gò Công Đông.
Vừa bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang bắt quả tang.
Trước thời điểm lực lượng làm nhiệm vụ đến hiện trường, tụ điểm cờ bạc này có rất nhiều đối tượng tham gia.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Còn lại 36 đối tượng bị bắt tạm giam cùng với 117 triệu đồng, 67 xe mô tô cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Phòng cảnh sát cơ động đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho công an huyện Gò Công Đông.
Tiếp tục điều tra, phân loại, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Công an huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết đã bắt giữ được đối tượng Võ Văn Tới.
trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, là đối tượng có lệnh truy nã về tội.

Thông và Nguyễn Văn Nào tổ chức uống rượu tại nhà rồi đi hát karaoke, sau đó xảy ra cãi vã dẫn đến xô.
sau một thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi đến tối ngày mười hai tháng hai năm hai nghìn hai mươi một tức ngày mùng một tết
khi tới vừa về nhà người thân tại xã nhân hưng huyện tịnh biên để đón tết
Điều tra công an huyện An Phú đã ra.

công an huyện an phú tỉnh an giang là đối tượng có lệnh truy nã về tội phạm
Xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên để đón Tết thì đã bị công an huyện An Phú bắt giữ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5.
Xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phạm hai tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã lần lượt của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Và công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Đức Linh, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại số nhà 16 trên 52 trên 403 Hàm Nghi.
Phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Đại, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Triệu Sơn và công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã đều về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.